Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm tranh quốc tế với chủ đề Đối thoại đương đại.
Triển lãm là cơ hội cho các họa sĩ Việt Nam tiếp xúc và giao lưu với những đồng nghiệp quốc tế.
Đối thoại đương đại là một triển lãm đặc sắc, đa dạng về văn hóa với sự tham gia của các nghệ sĩ đến từ nhiều thành phố khác nhau tại Việt Nam cũng như Indonesia.
Nhằm khuyến khích những khám phá nội tâm và đối thoại mở giữa các nghệ sĩ và khán giả.
Chủ đề của buổi triển lãm được lấy ý tưởng từ một thế giới tự do, nơi không tồn tại những rào cản phong tục.
Một sân chơi tiếp nhận những ý tưởng đột phá và truyền cảm hứng cho người xem bằng các tác phẩm đầy cảm xúc và sâu sắc.
Với triển lãm lần này, những bức tranh được truyền cảm hứng bằng ngôn ngữ hội họa tràn đầy cảm xúc của một tinh thần cởi mở, không ràng buộc.
Phá vỡ mọi biên giới để mang tới một buổi đối thoại đương đại mở và trọn vẹn nhất.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 15 đến hết ngày 30 tháng 10 tại Crowne Plaza West, Hà Nội.